Một thông tin vui cho những bà con nuôi cấy lúa gạo.
Trong khi các mặt hàng nông sản xuất khẩu gặp nhiều khó khăn vì dịch bệnh COVID-19.
Thì xuất khẩu gạo lại bất ngờ tăng mạnh, giá thu mua lúa gạo trong nước cũng tăng lên từng ngày.
Tính đến thời điểm này, diễn biến thị trường lúa gạo hoàn toàn trái ngược với những gì các doanh nghiệp dự đoán mỗi khi vào vụ đông xuân.
Thông thường khi thu hoạch rộ lúa đông xuân, giá lúa trên thị trường sẽ xuống thấp.
Nguyên nhân là do lúc đó lượng lúa hàng hóa trên thị trường rất dồi dào, nhưng không có đủ gạo để doanh nghiệp mua.
Tuy nhiên năm nay tình hình lại hoàn toàn khác.
Thương lái không chỉ chủ động tìm đến tận ruộng đặt cọc sớm mà còn thu mua với giá cao 6.800 đồng một kg cho giống lúa RVT.
So với thời điểm cuối tháng 2, tất cả giống lúa đều tăng từ 300 đến 400 đồng một kg.
So với cùng kỳ, giá lúa tăng mạnh từ 500 đến 1.000 đồng một kg.
Càng vào vụ thu hoạch rộ gần đây, giá lúa càng tăng.
Sau một năm trầm lắng, hoạt động xuất khẩu gạo sôi nổi trong thời gian gần đây đã giúp giá thu mua lúa tươi tại ruộng lập đỉnh, cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây.
Với mức giá như hiện nay, thu nhập của người dân trong vụ lúa này sẽ tốt hơn và lượng lúa hàng hóa cho nông dân chắc chắn sẽ được tiêu thụ hết.